Hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 đã diễn ra vào sáng nay tại Nam Định.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành và địa phương.
Sau hơn 10 năm thực hiện nghị quyết số 26 và 9 năm triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới, cả nước đã hoàn thành trước gần 2 năm mục tiêu xây dựng nông thôn mới, thu nhập của người dân tăng gấp 3 lần, tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh.
Đến tháng 10 năm 2019, cả nước đã có 4.665 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Cả nước cũng có 109 đơn vị cấp huyện của 41 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đặc biệt tỉnh Đồng Nai và tỉnh Nam Định đã có 100% xã và 100% đơn vị cấp huyện đạt chuẩn hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới và đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận tỉnh hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Hội nghị nhằm đánh giá, nhận định những tồn tại, hạn chế, đưa ra giải pháp, phấn đấu thực hiện thắng lợi mục tiêu của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Trước đó, vào tối ngày 18 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ tuyên dương điển hình tiên tiến và phát động phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao huân chương độc lập và huân chương lao động cho các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ ban ngành. Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng trao huân chương lao động cho các cá nhân và tập thể.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trao bằng khen của Thủ tướng cho các cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.